Là công việc được các cấp chính quyền huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam đặc biệt quan tâm.
Bởi đời sống của người dân còn nghèo, cơ sở vật chất ở khu vực này còn yếu kém.
Và nhất là tập quán lạc hậu trong khám chữa bệnh của bà con Cơ Tu ở đây rất phức tạp.
Trong thời gian qua, cùng với việc đầu tư về trang thiết bị khám bệnh cũng như tăng cường nhân lực.
Thì nhờ sự kết hợp giữa quân dân y trong khám và điều trị đã thu được kết quả lớn.
Không chỉ với người dân tại địa phương mà ngay cả người dân nước bạn Lào cũng coi đây là địa chỉ y tế đáng tin cậy.
Và trong chuyên đề Trang địa phương của kênh truyền hình Nhân dân hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự nâng cao chất lượng chăm sóc sức khỏe ở vùng cao.
Phóng sự do Đài Phát thanh Truyền hình Quảng Nam thực hiện.
Chỉ một xích mích nhỏ với gia đình, cô gái trẻ người Cơ Tu này đã tìm tới cái chết từ lá ngón.
Ngay lập tức, cô được chuyển tới trạm xá quân dân y kết hợp thuộc xã A Sang.
Tại đây, cô được các bác sĩ tiến hành xúc rửa dạ dày và cho dùng thuốc.
Sau hơn 1 giờ, cô đã qua khỏi tình trạng nguy hiểm đến tính mạng.
Dự kiến theo dõi sau một đêm, cô sẽ được xuất viện về nhà.
Đây chỉ là một trong số rất nhiều trường hợp người dân ốm đau được khám chữa kịp thời.
đem lại niềm vui cho họ và gia đình.
Khi mà mình đau ốm là mình xuống đây.
Bác sĩ y tế ở đây cũng khám chữa bệnh rất nhiệt tình.
Và như trước đây nếu mình không có trạm như thế này.
Mình đi mất 2 ngày xuống huyện. Còn hiện tại thì thuận tiện xí.
Có được những thành quả vượt bậc trong khám chữa bệnh ở một xã vùng sâu, vùng xa như Asan là.
Nhờ chủ trương kết hợp giữa quân y của bộ đội biên phòng với y tế cấp xã ở Tây Giang.
được sát nhập từ năm hai nghìn mười năm bác sĩ y tế ở đây cũng khám chữa bệnh rất nhiệt tình
Bảy đến nay, trạm y tế xã A San và quân y đồn biên phòng 649 đã trở thành.
Điểm khám chữa bệnh cho 3 đến 4 xã đặc biệt khó khăn. Lượng người đến khám chữa bệnh tăng hàng năm.
Từ con số chỉ 1 đến 2 ngàn người, thì nay đã tăng lên tới 5.000 người.
Phần vì năng lực khám chữa bệnh tăng cao.
Một phần do nhận thức của người dân về việc đến cơ sở y tế khám bệnh cũng đã thay đổi.
Trong vài năm gần đây, đặc biệt là khi mà kết hợp trạm quân dân y Asan kết hợp với biên phòng.
Lượng khám bệnh của trạm đã đạt rất nhiều cái kết quả nó được như mong đợi mà người dân mong muốn.
Đặc biệt là ngày xưa người dân ít tới trạm khám bệnh vì còn nhiều phong tục lạc hậu.
Còn từ khi mà kết hợp với trạm quân dân y.
trong vẻ năm gần đây đặc biệt là kết hợp với trạm quân dân y a sang kết hợp với biện phòng sáu trăm bốn mươi chín
Của cán bộ y tế đi xuống tận các thôn, phối hợp với cán bộ xã như phụ nữ rồi các đoàn bên đoàn.
Nói chung là nó mang đi chất lượng người dân đến khám bệnh rất là đông khi mà bị ốm đau.
Cái công tác khám chữa bệnh thì đối với bà con thì có nhiều cái thuận lợi là cái trang thiết bị cũng như là một số thuốc men.
Là được sự quan tâm của các cấp lãnh đạo thì luôn luôn đầy đủ để tạo điều kiện hết mức và thuận lợi cho các công tác khám chữa bệnh đối với bà con vùng biên.
Sự thay đổi trong nhận thức là nhờ công tác tuyên truyền được đẩy mạnh xuống tận hộ dân. Đã tham mưu cho các huyện cũng như là các xã biên giới.
Các đoàn thể và.
Các nhân viên y tế thôn bản đã thường xuyên và lồng ghép trong các buổi họp dân để thông tin và tuyên truyền.
Vì vậy, những tập quán lạc hậu cũng dần bị loại bỏ.
Trước đây thì vẫn còn từ năm 97 vẫn còn, còn hiện tại thì không còn nữa.
Người ta phải xóa bỏ hết về cái chỗ mà mình cúng bái này kia rồi mình tự chữa ở nhà.
Là bây giờ thì không còn nữa, là mình phải xuống tới trạm xã này để nhận thuốc.
Uống là đỡ hơn, khỏi hơn.
Ví dụ là trước đây là nói thật là ai đau ốm là phải là cúng bói hoặc là giết gà, giết heo.
Nhưng mà bây giờ là không tin cái đó, thì đau ốm thì phải đi chữa bệnh.
Như thế là có cán bộ cũng có mà y bác sĩ cũng có tuyên truyền giáo dục dân.
Là ai phải theo xã hội, đừng có theo phong tục tập quán cũ.
Với y tế tuyến xã, năng lực.
Cán bộ là câu chuyện khó khăn từ nhiều năm nay, bởi nó ảnh hưởng trực tiếp tới việc chẩn đoán ban đầu.
Nhận thấy sự cần thiết phải nâng cao chất lượng cán bộ y tế.
Sở Y tế tỉnh Quảng Nam đã chủ động phối hợp để sáp nhập giữa quân y với các trạm xá xã.
Một mặt, tranh thủ lượng thuốc của quốc phòng, mặt khác, đội ngũ cán bộ quân y được đào tạo bài bản hơn.
Nên nhờ vậy sẽ giúp đỡ để các cán bộ y tế tuyến xã nâng cao chuyên môn, tay nghề.
Thực tế, sau 8 năm sáp nhập thì chất lượng khám chữa bệnh đã thay đổi.
Bản thân các cán bộ y tế ở đây cũng thấy được điều này.
Khi kết hợp, đặc biệt là chỗ anh em quân y là có năng lực tốt hơn.
Và quân dân y là đặc biệt là người dân, đa số là người dân ở đây, bản địa ở đây kết hợp với anh em quân y biên phòng trong công tác khám chữa bệnh.
Cũng là nâng cao.
Về khả năng, về chuyên môn giữa hai phía luôn đoàn kết với nhau.
Cùng nhau tạo cái một trong công việc một cách tạo điều kiện cùng giúp đỡ lẫn nhau để hoàn thành tốt trong nhiệm vụ của từng cá nhân.
Trước đây thì dân y là một bên, quân y là một bên.
Hiện nay chúng tôi sáp nhập kết hợp là quân dân y thành một.
Ở đây chúng tôi cũng nhờ lượng thuốc này, nhân lực.
Của y bác sĩ của biên phòng để tham gia cũng dân y để làm công tác khám chữa bệnh.
Đến thời điểm hiện nay là lượng khám chữa bệnh cũng là cao so với hơn trước.
Nhưng mà đặc biệt hiện nay là lượng bệnh nhân cũng rất là cao.
Tại vì nói chung là ở địa phương gọi là trạm quân dân Ea San.
Nhưng mà đặc biệt hiện nay là chúng tôi khám các cái ba bốn xã vùng cao.
Và đặc biệt hiện nay là chúng tôi cũng đang nhận các bệnh nhân của Lào.
để khám chữa bệnh để tham gia quân dân y asan
Tạo điều kiện cho họ.
Hiện biên chế của trạm xá Asan có 10 cán bộ y tế.
Trong đó có 5 cán bộ quân y thuộc Bộ đội Biên phòng.
Trong khi một năm có thể khám tới 5.837 lượt bệnh nhân là một nỗ lực cố gắng hết sức.
Bởi trong điều kiện cơ sở vật chất còn thiếu thốn, lượng thuốc men có hạn.
Bên cạnh đó, trạm phải đảm nhận khám chữa bệnh cho hơn 300 lượt bệnh nhân nước bạn Lào.
Nên khó khăn lớn nhất của trạm hiện là lượng thuốc còn thiếu.
Mặc dù đã tranh thủ cả thuốc từ quốc phòng nhưng cũng không đủ.
Hiện chính quyền xã đã kiến nghị tới cấp trên để tăng cường lượng thuốc.
Theo dự kiến, tại trung tâm xã Asan sẽ xây dựng phòng khám đa khoa.
Để nâng cao chất lượng, đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh ngày càng lớn.
Tuy nhiên, hiện vẫn chưa khởi công, trong khi người dân vẫn đang mong chờ từng ngày.
Theo như cái hiện tại của mình bây giờ thì là một cái trạm quân dân y thì về mô hình thì có thể nhỏ hơn so với phòng khám, thì tất nhiên trong cái công tác khám chữa bệnh thì đôi khi vẫn còn có những cái thiếu mặt nhân lực. Theo như cái chủ trương sắp tới đây ấy, thì vào năm 2017 của Ủy ban nhân dân tỉnh cũng như là Bộ đội Biên phòng Quảng Nam.